Tại km 29 quốc lộ 2 thuộc địa phận xã Thái Hòa, huyện Hàm Yên, tỉnh Tuyên Quang.
Tổ công tác của trạm cảnh sát giao thông Hàm Yên thuộc phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Tuyên Quang.
Phối hợp với hạt kiểm lâm Hàm Yên vừa kiểm tra xe ô tô con mang biển xanh đang vận chuyển 31 thanh gỗ trái pháp luật.
Tiến hành kiểm tra xe ô tô con mang biển kiểm soát 31A 3086 do lái xe Dương Văn Đô.
Trú tại thôn Hạ, xã Văn Hoàng, huyện Phú Xuyên, thành phố Hà Nội, điều khiển đang lưu thông theo hướng Hà Giang, Tuyên Quang.
Lực lượng chức năng phát hiện trên xe chở 31 thanh gỗ có khối lượng 1,499 mét khối là gỗ bách xanh thuộc loài nguy cấp quý hiếm.
Theo đăng ký xe ô tô do lái xe cung cấp thì chiếc xe này thuộc Viện Quy hoạch và Thiết kế Nông nghiệp.
Qua xác minh ban đầu, lái xe Dương Văn Đô không xuất trình được giấy tờ chứng minh nguồn gốc lâm sản hợp pháp của số gỗ nói trên.
Hiện vụ việc đang được các cơ quan chức năng tỉnh Tuyên Quang tiếp tục điều tra làm rõ.